Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự Võ Thanh Kiệt về hành vi giết người.
Và Lưu Nhật Huy về hành vi che giấu tội phạm. Cả hai đối tượng cùng trú tại xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Thông tin ban đầu, trong lúc điều khiển xe tham gia giao thông, giữa Kiệt và Phạm Hoàng Kiên, chú huyện Chợ Mới xảy ra mâu thuẫn.
Chiều ngày 13 tháng 5, Kiệt đã chở Huy đến chặn đầu xe của Kiên, hai người tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trong lúc xô xát, Kiệt đã dùng dao tự chế chém nhiều nhát khiến Kiên tử vong. Sau khi gây án, Kiệt bảo Huy chở Kiệt trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 5, Huy vừa trở về nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn Kiệt cũng bị bắt giữ ngay sau đó khi đang lẩn trốn tại xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới. Đồng thời lực lượng công an cũng thu hồi con dao gây án.
Sau nhiều giờ truy xét, lực lượng công an vừa bắt được nghi phạm đâm trọng thương.
Nghi phạm đông ông Võ Đức Duy được xác định là nam giới sinh năm 1958, trú cùng địa bàn. Trước khi gây án, đối tượng từng có tiền án tiền sự.
Trước đó khoảng 6 giờ ngày 15 tháng 5, ông Võ Đức Duy đang đi thể dục về đến gần nhà thì bị đối tượng bất ngờ chạy đến gần, dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào phần bụng.
Nạn nhân được gia đình trở lên Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Qua kiểm tra ban đầu của lực lượng chức năng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu bị đâm 7 nhát vào ổ bụng, trong đó có vết đâm sâu nhất làm thủng dạ dày, khiến nạn nhân mất nhiều máu.
Hiện nạn nhân đang được tiến hành phẫu thuật. Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử một nhóm các đối tượng là trẻ vị thành niên về tội giết người.
Vào đêm ngày 5 tháng 5 năm 2022 tại tổ dân phố 1 thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, do Trần Văn Sang đã ném đá vào một người trong nhóm.
Các đối tượng gồm Bùi Văn Bảo Huy, Nguyễn Quang Trung, Võ Thành Phước đã dùng dao quắm, dao tự chế, gậy gỗ đánh vào vùng đầu tay chân và lưng của Sang, gây tổng thương tích 62.
Đáng chú ý là khi thực hiện hành vi phạm tội, các đối tượng còn rất trẻ trong độ tuổi từ 15 đến 16.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng tuyên phạt Bùi Văn Bảo Huy 6 năm 6 tháng tù.
Võ Thanh Phước 5 năm tù, Nguyễn Quang Trung 2 năm 6 tháng tù cùng về tội giết người.
Đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi đã làm rõ thủ phạm từ tỉnh Bình Định ra Quảng Ngãi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại một tiệm vàng trên địa bàn phường Nguyễn Nghiêm.
Thủ phạm là Lương Thị Chi, chú thành phố Thủ Đức, quê ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Chiều ngày 11 tháng 5, Chi từ Bình Định đến một tiệm vàng trên phường Nguyễn Nghiêm.
Thành phố Quảng Ngãi hỏi mua vàng. Lợi dụng lúc sơ hở và thiếu kiểm soát, thủ phạm đã lén trộm một sợi dây chuyền có trọng lượng khoảng 10 chỉ, sau đó đón xe khách tẩu thoát về huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Một nữ du khách Hàn Quốc vừa được cảnh sát giao thông Đà Nẵng tìm giúp chiếc điện thoại di động để quên trên xe taxi.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận thông tin phản ánh có hai du khách người Hàn Quốc đánh rơi điện thoại trên xe taxi di chuyển từ sân bay về khách sạn.
Sau chỉ gần 1 giờ đồng hồ truy xét, lực lượng cảnh sát giao thông đã xác định được hãng taxi nói trên ở Quảng Nam và mời làm việc với tài xế chở hai du khách từ sân bay về.
Tại trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hải, tài xế xác nhận lúc cảnh sát giao thông Đà Nẵng liên lạc mới kiểm tra thì phát hiện điện thoại của du khách nên đã giao lại cho cơ quan chức năng.
Ngay sau đó, trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hải đã liên lạc và trao trả chiếc điện thoại cho nữ du khách người Hàn Quốc.
Thưa quý vị, liên tiếp những ngày gần đây đã xảy ra nhiều vụ cháy lớn gây hậu quả nghiêm trọng, đặc biệt là vụ cháy trong ngày 12 và 13 tháng 5 tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, Hải Phòng, làm 3 người tử vong.
Tại phường Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội, làm 4 người trong cùng một gia đình tử vong.
Và trong ngày hôm qua thì một vụ cháy nhà dân trên địa bàn huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai cũng đã khiến một cháu bé tử vong.
Vào khoảng 7 giờ 20 phút ngày 14 tháng 5, công an xã.
Chư Cram, huyện Krongpa đã nhận tin báo về việc xảy ra vụ cháy tại nhà thôn mới xã Chư Rcăm.
Sau đó lực lượng chức năng đã tổ chức lực lượng đến hiện trường, đám cháy cũng đã được người dân xung quanh dập tắt.
Sau khi ngọn lửa được dập tắt, người dân đã phát hiện thi thể của một cháu bé sinh năm 2017 đang nằm trong phòng ngủ gần cửa ra vào.
Nhiều vật dụng như là tivi, tủ lạnh bị ngọn lửa thiêu rụi.
Thời điểm xảy ra cháy, anh Trương Tấn Lượng và vợ là chị Nguyễn Thị Tâm đi vắng.
Trong nhà chỉ có con trai là cháu bé trên. Công an huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Vâng, cháy nổ là điều không ai mong muốn, không thể nói trước.
Nhưng việc chủ động với các tình huống và hạn chế thấp nhất những thiệt hại có thể thực hiện được.
Đặc biệt là tại các trường học tập trung sự có mặt của rất nhiều người thì phòng chống cháy nổ là việc làm vô cùng quan trọng.
Và cần thiết ở giai đoạn thời tiết đang bước vào mùa cao điểm nắng nóng.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội.
Ký túc xá sinh viên trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội.
Ngay từ cổng mỗi khu nhà đều dán những thông báo về phòng chống cháy nổ như thế này.
Công an phường Đồng Tâm, quận Hai Bà Trưng cũng thường xuyên xuống cơ sở kiểm tra các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo thiết bị an toàn, sẵn sàng được sử dụng nếu sự cố xảy ra.
Đối với công an nơi sở tại đây thì thường xuyên vào giúp đỡ và hỗ trợ.
Chúng tôi về cách phòng cháy chữa cháy, hướng dẫn công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Và chúng tôi cũng tăng cường các hệ thống phòng cháy chữa cháy ở trong khu vực ký túc xá.
Ví dụ như hệ thống báo cháy tự động, rồi là một số hệ thống khác nữa để các em tuyên truyền các em sinh viên.
Hiểu hơn về tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy.
Và chúng tôi cũng thành lập tổ công tác phòng cháy chữa cháy.
Ngoài công tác kiểm tra các trang thiết bị thì yếu tố con người là then chốt.
Buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân của nhiều lực lượng.
Giúp cán bộ công nhân viên nhà trường và sinh viên biết cách thức xử lý những việc cần làm khi xảy ra cháy.
Đối với một người trẻ như em thì chúng em sẽ quan tâm đến những vấn đề khác và những vấn đề về kỹ năng xã hội như thế này.
Thì chúng em sẽ không để ý nhiều đến.
Theo em thấy thì những buổi tập huấn như này và diễn tập như này thì nó sẽ có tác dụng là giống như một khóa học.
Trang bị kỹ năng cho học sinh.
Cũng như là các cán bộ giáo viên nhà trường thì sẽ có cơ hội được tập dượt để có thể chuẩn bị cho những tình huống bất ngờ.
Có thể xảy ra trong tương lai mà chúng ta không thể biết trước được.
Đây là thực sự là một khóa học cũng như là buổi diễn tập vô cùng hữu ích ạ.
Qua cái buổi tập luyện này thì em cũng cảm thấy là mọi người cần phải có một cái kiến thức cần phải biết cho việc phòng cháy chữa cháy.
Và khi mà công việc xảy ra thì cần có những công việc gì mà cần phải làm để phòng cháy, để phòng tránh những cái sự việc bất trắc xảy ra.
Và khi mà với các bạn ở trong ký túc xá thì bọn em cần phải.
Kiểm tra các thiết bị điện và không đun nấu các thứ.
Chúng tôi có những cảnh báo trong quá trình mà sử dụng, đặc biệt là khi mà ra khỏi phòng là phải tắt hết các cái thiết bị tiêu thụ điện.
Và lực lượng kỹ thuật thì phải có kiểm tra các cái hệ thống, các cái trang thiết bị điện để làm sao mà các thiết bị này đảm bảo.
Đáp ứng được cái yêu cầu khi sử dụng nguồn nhiên liệu, nguồn tiêu thụ điện thường xuyên như hiện nay.
Chủ động phòng cháy chữa cháy không bao giờ là thừa, bởi chỉ cần một phút lơ là chủ quan.
Ngọn lửa có thể thiêu rụi tài sản, ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng con người, nhất là mùa nắng nóng đang hiện hữu.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Văn Hoàn, 48 tuổi, trú tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng khởi tố, bắt tạm giam để điều tra.
Do phát sinh mâu thuẫn trong việc thuê đất làm ăn, ngày 9 tháng 5, Hoàn chở nhiều người mang theo dao rựa.
Đến một thửa đất tại xã Tân Lâm chém ông Nguyễn Hoàng Khải, 48 tuổi.
Chú huyện Bảo Lâm trọng thương. Nhận tin báo, công an huyện Di Linh đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Vào tối cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh, Viện kiểm sát nhân dân huyện Di Linh.
Đã tiến hành khám xét tại nhà riêng của Nguyễn Văn Hoàn, thu giữ nhiều chứng cứ có liên quan đến vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, đòi nợ với hành vi côn.

Tại xã Long Điền, huyện Đông Hải và thị xã Giá Rai của tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn tiền bạc nên chiều ngày 9 tháng 5, Lý Văn Huy sinh năm 1995.
Cùng bốn đối tượng xuống nhà một người dân ở ấp Quyết Chiến, xã An Trạch A, huyện Đông Hải để đòi tiền.
Do không thấy chủ nhà, Huy cùng đồng bọn vào nhà lấy đi một chiếc TV.
Thế vậy người nhà ngăn cản nhưng Huy cùng đồng bọn xô đẩy.
Và cướp chiếc tv đem đi.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Rủ nhau đi cướp giật tài sản của các em học sinh nhỏ tuổi.
Hai đối tượng là Nguyễn Minh Tâm và Trần Thanh Trọng cùng trú tại thành phố Rạch Giá.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang khởi tố, bắt tạm giam.
Theo điều tra vào ngày 9 tháng 5 năm 2023, Tâm.
Trọng bàn bạc và thống nhất vào buổi trưa hoặc chiều, lợi dụng việc học sinh nhỏ tuổi đi học về.
Cầm hoặc nghe điện thoại trên tay sẽ cướp giật bán lấy tiền.
Đến khoảng 16 giờ, Tâm chạy xe máy chở Trọng ngồi phía sau chạy trên đường.
Thì phát hiện một bé gái chạy xe đạp điện một mình.
Tay cầm điện thoại di động nên chạy xe bám theo.
Khi đến đoạn đường vắng, Tâm chạy xe áp sát để Trọng giật chiếc điện thoại rồi tăng ca bỏ chạy.
Sau đó Trọng đưa chiếc điện thoại vừa cướp giật được cho vợ đem bán được 2 triệu đồng.
Về đưa cho Trọng và Tâm chia nhau thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Trước đó, cùng với thủ đoạn trên.
Hai đối tượng này đã gây ra nhiều vụ cướp giật khác trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Đột nhập cửa hàng điện thoại lấy trộm nhiều tài sản giá trị trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Đối tượng Trần Văn Huy, chú thị trấn Mỹ Luông vừa bị công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố.
Và ra lệnh bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
dạng sáng ngày bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Phát hiện cửa hàng điện thoại di động Anh Kiệt ở thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới không có người.
Ngủ trông giữ, Huy đã đột nhập lấy cắp nhiều tài sản như điện thoại di động.
Máy tính bảng, laptop và nhiều loại phụ kiện điện thoại khác trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới phối hợp với công an thị trấn Mỹ Luông.
Tiến hành điều tra xác minh và xác định.
Trần Văn Huy là đối tượng nghi vấn.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, lực lượng công an huyện Chợ Mới đã phát hiện, bắt giữ được Huy khi đang lẩn trốn.
Tại nhà người quen tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Được biết Huy là đối tượng có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù lại tiếp tục gây án.
Tối qua 14 tháng 5, đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Nguyễn Nghiêm.
Thành phố Quảng Ngãi làm rõ thủ phạm từ.
Bình Định ra Quảng Ngãi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại một tiệm vàng trên địa bàn phường Nguyễn Nghiêm.
Thủ phạm là Lương Thị Chi, trú tại thành phố Thủ Đức, quê ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Chiều ngày 11 tháng 5, Chi từ tỉnh Bình Định đến một tiệm vàng trên địa bàn phường Nguyễn Nghiêm.
Thành phố Quảng Ngãi hỏi mua vàng.
Lợi dụng lúc chủ cơ sở thiếu kiểm soát, thủ phạm đã lén trộm một sợi dây chuyền vàng.
Trọng lượng khoảng 10 chỉ, sau đó đón xe khách tẩu thoát về huyện Phù Mỹ, Bình Định.
Thưa quý vị, trước đây những đối tượng mua bán người thì thường phải tìm đến tận nơi.
Để câu kéo rụ rỗ nạn nhân đi tìm việc làm nhàn hạ và lương cao.
Còn trong thời đại công nghệ hiện nay thì với sự phủ sóng rộng khắp của mạng xã hội.
Các đối tượng có thể ở một chỗ và răng ra những cái bẫy việc nhàn hạ, thu nhập cao.
Tiếp cận mục tiêu từ xa thông qua mạng xã hội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bắc Kạn.
Do nhu cầu tìm việc làm, hai thanh niên này đã tiếp cận các thông tin tuyển dụng qua trang.
Tuyển dụng khu công nghiệp trên mạng xã hội Facebook, tìm người làm việc cho một công ty.
Chuyên về game tại khu vực cửa khẩu Mộc Bài, Tây Ninh.
Với những lời mời chào về một công việc nhẹ nhàng, thu nhập hấp dẫn.
Cả hai nạn nhân đã được hướng dẫn và đưa qua cửa khẩu sang Campuchia để làm việc.
Ở một sòng bạc nhưng không được trả lương và yêu cầu trả số tiền hàng trăm triệu đồng.
Nếu muốn trở về.
hiện nay việc sử dụng mạng xã hội như facebook zalo đã phổ biến
Hiện nay, việc sử dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo đã phổ biến.
Các quan hệ trên thế giới ảo lại càng trở nên dễ dàng.
Nạn nhân mà các đối tượng nhắm đến chủ yếu là phụ nữ, trẻ em và những người.
Có sự khó khăn về kinh tế hay nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác.
Cháu gái này mới 13 tuổi, trú tại tỉnh Lai Châu.
Do đã nghỉ học nên cháu có nhu cầu tìm việc làm.
Sau khi làm quen với một số đối tượng qua Facebook, cháu được nhận vào làm phục vụ.
Tại quán karaoke.
Khi bị yêu cầu bán dâm cho khách, Cháu muốn xin đi quán khác làm việc.
Đã bị một số đối tượng cấu kết.
Chuyển nhượng cháu cho một quán karaoke tại thành phố Bắc Kạn.
Với số tiền 25 triệu đồng.
Chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn đã tham mưu cho Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh tổ chức nhiều biện pháp để phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và đấu tranh với loại tội phạm này. Thì xác định loại tội phạm này để sử dụng rất nhiều trang thiết bị hiện đại, kịch bản thì tinh vi và xảo quyệt. Thì chúng tôi cũng đã chủ động là lấy công tác phòng ngừa là công tác chính và chúng tôi đã tổ chức.
Rất là nhiều buổi tuyên truyền cũng như là bổ sung các kiến thức về tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Để vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Tìm việc làm là nhu cầu chính đáng của mỗi người, nhất là với số lao động đến tuổi.
Tuy nhiên, để phòng tránh rủi ro và nguy cơ trở thành nạn nhân của các đối tượng mua bán người.
Khi nhận được lời mời đi làm ăn xa.
Kiểu việc nhẹ lương cao thì hãy tin rằng đó chính là một cái bẫy.
Bởi vì không một doanh nghiệp chân chính nào lại có thể trả lương hậu hĩnh cho những công việc nhàn hạ.
Đặc biệt, đừng dễ tin vào những lời chào mời hấp dẫn trên mạng xã hội.
Thay vào đó, hãy tham khảo thông tin tuyển dụng từ những trung tâm giới thiệu việc làm.
Hay các thông báo tuyển dụng của những doanh nghiệp có tư cách pháp nhân và đủ sự tin cậy.